Sáng ngày 20 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum cho biết hiện khoa đang tiếp nhận và điều trị cho tất cả là 4 em học sinh của trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắc Tô vào nhập viện và cấp cứu cách đây 6 ngày đều có kết quả xét nghiệm là dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Các em nhập viện trong tình trạng có biểu hiện đau họng, ho khan, sốt nhẹ, họng có giả mạc.
Ngành y tế Kon Tum đã thực hiện xử lý môi trường ổ dịch tại trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắc Tô, tiêm vaccine, cấp thuốc phòng bệnh bạch hầu cho trên 300 em học sinh của trường, thực hiện một số biện pháp cách ly, theo dõi ngăn ngừa phòng bệnh cho các em học sinh.
Hiện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum đang tiếp nhận và điều trị cho 7 bệnh nhân dương tính với bệnh bạch hầu.
Sau 11 năm không ghi nhận ca bệnh, tháng 10 vừa qua bệnh bạch hầu đã bùng phát trở lại tại tỉnh Kon Tum, đã có 2 trường hợp tử vong.
Hiện bệnh bạch hầu xuất hiện tại ba địa phương là Đắc Hà, Đắc Tô và Tumorong.